Ngày 28 tháng 6, Chính phủ đã chính thức ban hành nghị định về việc giảm 50% lệ phí trước bạ đối với ô tô lắp ráp.
Nghị định này được kỳ vọng là sẽ giúp hồi sinh thị trường ô tô.
Từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020, mức thu lệ phí trước bạ bằng 50% mức thu quy định tại Nghị định số 20 của Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 140 của Chính phủ về lệ phí trước bạ.
Và các nghị quyết hiện hành của Hội đồng nhân dân hoặc quyết định hiện hành của Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về mức thu lệ phí trước bạ tại địa phương.
Với việc giảm 50% phí trước bạ hiện hành, người tiêu dùng Việt Nam mua xe lắp ráp sản xuất trong nước.
Sẽ chỉ phải đóng từ 5 đến 6% phí trước bạ khi đăng ký lần đầu xe ô tô.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 trở đi, mức thu lệ phí trước bạ sẽ tiếp tục thực hiện theo quy định tại Nghị định số 20.
Và để thực hiện được nghị định này.
Tổng cục Thuế cũng vừa yêu cầu Cục Thuế các địa phương kịp thời triển khai áp dụng mức thu lệ phí trước bạ mới.
Nhằm kích thích tiêu dùng trong nước.
Và việc áp dụng này sẽ kéo dài cho đến hết ngày 31 tháng 12.